Tại bản Sa Vua A, xã Phình Giàng, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, Công an huyện Điện Biên Đông.
Phối hợp với Cục Hải quan tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt một đối tượng.
Thu giữ 12 viên ma túy tổng hợp.
Vào tối ngày 27 tháng 8, tổ công tác đã bắt quả tang Giàng A Tú, trú tại huyện Sốp Cộp của tỉnh Sơn La.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình bắt giữ, Giàng A Tú đã chống trả quyết liệt để tẩu thoát.
Nhưng tổ công tác đã áp sát, khống chế, bắt giữ thành công đối tượng.
Thu giữ 12 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động.
Sau gần 5 giờ đồng hồ tập trung lực lượng truy xét, vào tối ngày 28 tháng 8.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã bắt giữ nghi phạm có hành vi cướp giật điện thoại.
Đối tượng là Nguyễn Tâm Quy, trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Vào chiều ngày 28 tháng 8, phát hiện một phụ nữ.
Đang đứng nói chuyện điện thoại bên ngoài dãy trọ số 120 Nguyễn Lương Bằng.
Đối tượng đã phóng xe máy đến gần cướp giật lấy chiếc điện thoại iPhone của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Sau 5 giờ truy tìm, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang trốn tại nơi trọ.
Băng qua đường sắt không quan sát thì một chiếc xe ô tô 5 chỗ đã bị tàu hỏa đâm văng xa.
May mắn 6 người trong xe đã thoát nạn.
Vụ việc xảy ra tại km số 1.
Tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua địa bàn xã Tam Thanh, huyện Vụ Bản của tỉnh Nam Định.
Vào khoảng 18 h ngày hôm qua 28 tháng 8.
Thời điểm trên thì chiếc ô tô 5 chỗ nhãn hiệu Honda Civic do một phụ nữ khoảng 48 tuổi.
Ở thành phố Nam Định cầm lái chạy trên quốc lộ 10 đã bất ngờ chuyển hướng băng qua đường ngang.
Do không quan sát biển cảnh báo.
Nên khi đầu xe ô tô con vừa chạm đường dây đã bị tàu hse 5 chạy hướng Hà Nội Sài Gòn.
Đâm văng khỏi mốc giới hạn đường sắt.
Vụ tai nạn đã làm chiếc ô tô hư hỏng nặng, một người bị thương nhẹ.
Theo khung kế hoạch vào sáng ngày hôm nay 29 tháng 8, học sinh của 59 trên 63 tỉnh thành tiệu trường.
Năm học mới 2022-2023, Bắc Giang, Hà Tĩnh, Thanh Hóa, Thành phố Hồ Chí Minh tiệu trường ngày 30 tháng 8.
Khung thời gian năm học mà các địa phương công bố được căn cứ vào khung kế hoạch.
Thời gian năm học 2022-2023 mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành trước đó vào ngày 5 tháng 8. Cụ thể, bậc học mầm.

Trước 2 tuần so với ngày tổ chức khai giảng. Các trường trên cả nước sẽ tổ chức khai giảng vào ngày 5 tháng 9. Tòa án Nhân dân huyện Trảng Bom, Đồng Nai vừa tuyên phạt 3 bị cáo Trần Hoàng Năng, Phạm Xuân Diệu, Trần Minh Đoàn cùng chú tỉnh Đồng Nai từ 18 tháng đến 24 tháng tù giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Theo cáo trạng, ngày 11 tháng 4, Công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai tuần tra bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đến tổ 4 ấp Sông Mây, xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, phát hiện các bị cáo Năng, Diệu và Đoàn có dấu hiệu khả nghi.
Nên tiến hành kiểm tra hành chính thì phát hiện một gói heroin.
Làm việc với công an, các đối tượng khai nhận là góp tiền mua số ma túy trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Tại ngã ba Trị An, xã Bắc Sơn để cùng nhau sử dụng thì bị bắt.
Tại tỉnh Lạng Sơn, Công an huyện Lộc Bình vừa nhanh chóng điều tra, làm rõ thủ phạm vụ cướp giật và trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn.
Cụ thể, hồi 7 giờ 30 phút ngày 24 tháng 8, một phụ nữ đang đỗ xe mua hoa quả.
Trong giỏ xe có chiếc ví bên trong có 1.600.000 đồng, một điện thoại di động, một thẻ căn cước công dân.
Thì bị hai đối tượng đeo khẩu trang đi xe mô tô không đeo biển kiểm soát giật chiếc ví rồi phóng đi.
Chưa đầy 24 giờ điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng gây án là Hoàng Văn Khôi và Hoàng Thanh Thiên.
Hai đối tượng là anh em ruột cùng chú tại huyện Lộc Bình.
Sau khi cướp số tài sản trên, Khôi và Thiên đã mang điện thoại di động đi bán được 2.500.000 đồng.
Công an huyện Lộc Bình đã thu hồi được chiếc điện thoại di động, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cũng tại huyện Lộc Bình, công an huyện đã khẩn trương điều tra truy xét và làm rõ, bắt giữ hai đối tượng trộm cắp tài sản là Nguyễn Hồng Quảng và Lê Anh Tuấn.
Cùng chú tại thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình.
Tăng vật là chiếc điện thoại di động mà hai đối tượng đã trộm cắp của một người dân trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, trong 6 tháng đầu năm, cả nước đã phát hiện điều tra 33 vụ, 75 đối tượng phạm tội mua bán người.
Không chỉ trẻ em mà nhiều người trưởng thành cũng bị lừa bán.
Từ các mối quan hệ trên mạng xã hội.
Vâng, thời gian qua thông qua mạng xã hội với lời quảng cáo việc nhẹ lương cao.
Nhiều người đã bị bán vào các cơ sở đánh bạc trực tuyến, dịch vụ massage, karaoke trá hình tại Campuchia, trở thành lao động khổ sai.
Vậy cần phải làm gì để tránh rơi vào bẫy của những kẻ buôn bán người này?
Đây cũng chính là nội dung sẽ được đề cập trong mục vấn đề và chính sách sau đây.
Cần làm phụ xe đưa người qua lại Campuchia sẽ được trả 5 triệu đồng một chuyến.
Ngày đi hai lượt, việc nhẹ lương cao, ngay lập tức nam thanh niên này đã nhận lời và làm theo hướng dẫn của các đối tượng trên mạng xã hội.
Sáng ngày 1 tháng 6 năm 2022, nạn nhân đến thành phố Hồ Chí Minh và được một xe mô tô 7 chỗ đưa sang Campuchia.
Tuy nhiên, khi đến nơi, công việc không giống như thỏa thuận.
Qua bển thì lúc mà đi vô tới cái công ty thì mới biết là mình bị lừa.
Tại vì có cái chị thông dịch viên.
Bảo là mấy em qua đây thì xác định là mấy em đã bị bán rồi.
Thì lúc đó em mới biết em bị lừa, bán cho công ty.
Cũng tin vào giới thiệu việc làm trên mạng, thanh niên sinh năm 2005, cư trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Được các đối tượng đưa sang Campuchia khi muốn trở về Việt Nam.
Gia đình nạn nhân đã phải nhiều lần chuyển tiền theo yêu cầu của các đối tượng với tổng số tiền 160 triệu đồng.
Nó kêu bảo vệ vào còng em vào giường.
Còn vào giường thì nó nhắn tin với mẹ.
Em hay ba em gì em cũng biết.
Thì một phần nó đưa vào nó kêu em phải nói chuyện ba mẹ mày như này, như này để chuyển tiền qua.
Thì cũng nghe chuyển hết 160 triệu thì nó kêu chuyển 200 nó mới được đi về.
Bị tra tấn hành hạ, bị bán từ sòng bạc này cho sòng bạc khác.
Một số ít có thể trở về quê hương bằng cách trốn hay được chuộc.
Thế nhưng không phải ai cũng may mắn.
Nhiều người đã bỏ mạng.
Hoặc sống kiếp nô lệ nơi đất khách quê người.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho chúng tôi.
Thưa đồng chí, đồng chí có thể cho biết là những cái nhóm đối tượng nào có nguy cơ cao trở thành các nạn nhân trong những cái đường dây mua bán người sang Campuchia trong thời gian gần đây ạ?
Nhóm đối tượng là những người nạn nhân ở đây.
Là chủ yếu là tập trung vào các đối tượng từ 18 đến 35 tuổi.
Và trong đó thì cũng có một số những em đang ở độ tuổi học sinh cũng đã từng bị lừa bán sang bên đó.
Cũng đã từng bị dụ dỗ đi sang tìm kiếm việc làm nhẹ với mức lương cao ở tại bên Campuchia.
Và tập trung một cái nhóm người đang ở độ tuổi lao động.
Nhóm này thì thường là ở những vùng sâu vùng xa.
Ở toàn quốc, đặc biệt là các vùng ví dụ như là có cái điều kiện kinh tế rất là khó khăn.
Ví dụ như Sơn La, Lai Châu, Điện Biên.
Rồi là ở các cái tỉnh miền Trung.
Nam Định, Nam Hà.
Rồi là các cái tỉnh ở miền Trung Tây Nguyên cũng có.
Rồi là các cái tỉnh giáp khu vực biên giáp ranh biên giới với lại Campuchia.
Các tỉnh miền Tây, ví dụ như là Tây Nam Bộ, ví dụ như là Tây Ninh, Đồng Tháp, An Giang, Kiên Giang.
Đều có những người như này.
Vâng, thưa đồng chí, vậy thì đồng chí có thể cho biết là những cái khó khăn trong công tác điều tra.
Cũng như là hỗ trợ các nạn nhân trong những cái vụ mua bán người sang Campuchia thời gian gần đây là gì ạ?
Cái việc mà người Việt Nam chúng ta sang bên kia lao động.
Đi bằng nhiều con đường khác nhau và người ta phần thông thường đi theo cái đường gọi là xuất cảnh trái phép sang đến bên kia.
Và khi sang bên kia rồi thì họ bị sang đó và được chuyển giao cho các chủ lao động.
Và người ta đã ký cái hợp đồng lao động rất nhiều cái bất lợi.
Và thậm chí là có người không được đọc lại cái hợp đồng đó.
Và khi mà thực hiện cái hợp đồng đó không đúng hoặc là không đạt được yêu cầu.
Thì họ đã bị chủ đe dọa cưỡng bức và thậm chí là bán đi chỗ khác.
Và cái việc mà xác minh xác định nạn nhân ở đây là về phía Việt Nam.
Gần như là chúng ta không có thông tin.
Khi người ta liên lạc về nhà, nhiều người lao động sau khi rời khỏi Việt Nam.
Thì trốn cả gia đình, giấu gia đình không nói.
Và đến khi mà có điều kiện cơ hội thì liên lạc về thì người ta cũng không biết.
Là người ta đang ở vị trí nào, ở cơ quan nào, công ty nào.
Và vì vậy cho nên là cái việc mà trao đổi thông tin để hỗ trợ.
Trong việc xác định nạn nhân cũng như là đề nghị phía bạn hỗ trợ giải cứu nạn nhân.
Cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Vậy thì đồng chí có những cái cảnh báo gì đối với người dân?
Trong việc nhận diện những cái thủ đoạn lừa đảo mua bán người hiện nay.
Phần lớn là các đối tượng nó sử dụng cái mạng Zalo hoặc cái mạng Facebook.
Hoặc các cái nền tảng internet khác giới thiệu về cái việc mà tìm việc nhẹ lương cao.
Có thể ở khu vực sát biên giới hoặc là khu vực sang bên Campuchia.
Hoặc một số các nước khác.
Vì đây là những thủ đoạn của các đối tượng thường như là không ra mặt.
Thường không ra mặt.
Và chủ yếu là lên trên mạng sau đó thì hướng dẫn.
Và cái thủ đoạn thứ hai là nó dễ đánh vào cái bẫy nợ.
Đó là cái người lao động.
Bởi vì vốn dĩ là người ta có cái mong muốn được tìm việc làm.
Và do thiếu hiểu biết mà lại không có tiền.
Cho nên là các đối tượng này đưa ra cái thủ đoạn là không phải chi phí tiền trước.
Mà các đối tượng sẽ ứng tiền trước để chi phí ra.
Và tất nhiên là sau cái chi phí này khi mà đưa sang đến cái cơ sở lao động.
Thì bắt ghi giấy nợ với mức nợ rất là cao.
Thường là vài nghìn đô, vài nghìn đô một người. Đấy.
Cho nên rằng là cái chi phí này sau này người lao động sẽ phải gánh chịu hết.
Và chính vì cái chi phí này mà người lao động phải ký sang bên đó.
Phải ký một cái hợp đồng lao động rất bất lợi.
Ví dụ như lao động trong cái môi trường là.
Chỉ làm việc ở trong phòng và không được ra ngoài.
Và gần như là nhiều người khi sang đó thì không đáp ứng được yêu cầu.
Vì vậy cho nên đã bị chúng đánh đập, khống chế, thậm chí là tra tấn.
Và thậm chí là bán cho các cơ sở dịch vụ khác.
Và vì vậy cho nên là khi mà muốn trở về nhà.
Thì buộc phải gọi điện về gia đình để bắt bỏ một lượng tiền chuộc nhất định.
Thường là giai đoạn đầu là 50 đến 80.
Đến giai đoạn bán sang cái cơ sở thứ hai là hơn 100 triệu.
Và đến giai đoạn thứ ba là càng số tiền càng cao hơn.
Và cái cơ hội để người ta quay về.
Ngày càng khó khăn hơn.